Điều trị tiêu chảy cấp do rotavirus ở trẻ, cha mẹ cần lưu ý gì?
Tiêu chảy cấp do Rotavirus là bệnh thường gặp ở trẻ nhỏ.
Đáng nói, đây là bệnh có thể phòng ngừa bằng vaccine.
Nhưng trên thế giới vẫn có khoảng 600.000 trẻ tử vong vì rotavirus mỗi năm.
Rotavirus có nguy hiểm không?
Tiêu chảy do virus rota gây nên rất dễ lây và khó bị tiêu diệt.
Có thể sống vài giờ trên tay người, vài ngày trên các bề mặt.
Và gần như miễn nhiễm với xà phòng, cồn, nước javel.
Bệnh do virus rota thường xảy ra rải rác quanh năm.
Ở các nước có khí hậu ôn đới.
Rotavirus là nguyên nhân phổ biến gây tiêu chảy ở trẻ.
Theo thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới.
Bệnh xảy ra nhiều nhất ở trẻ em dưới 5 tuổi.
Có ít nhất một lần trẻ trong độ tuổi từ 1 đến 5 tuổi sẽ mắc rotavirus.
Đối tượng dễ mắc bệnh là trẻ nhỏ từ 6 tháng đến 2 tuổi. Ở.
Các nước đang phát triển.
Hàng năm có khoảng trên 125 triệu ca tiêu chảy do virus Rota ở trẻ em dưới 5 tuổi.
Trẻ càng nhỏ càng có nguy cơ nhiễm bệnh.
Thường hay gặp ở trẻ dưới 2 tuổi, đặc biệt là dưới 12 tháng.
Hàng năm có khoảng 600.000 trẻ em trên thế giới mắc tiêu chảy cấp do rotavirus bị tử vong.
Nhất là ở các nước đang phát triển.
Đây là bệnh lý có thể phòng ngừa được bằng vaccine.
Nhưng tỷ lệ trẻ mắc rotavirus ở nước ta chỉ đứng thứ hai sau bệnh nhiễm trùng hô hấp.
Tại Việt Nam, đặc biệt ở miền Bắc.
Khi thời tiết ẩm ướt, có mưa lạnh hoặc chuyển từ mùa đông sang mùa xuân là thời điểm dễ mắc bệnh nhất.
Còn ở miền Nam với khí hậu nhiệt đới.
Bệnh diễn ra quanh năm và chủ yếu rơi vào khoảng từ tháng 3 đến tháng 9.
Rotavirus thường lây truyền thông qua đường ăn uống.
Khiến đường tiêu hóa bị rối loạn vận động, dẫn tới tình trạng tiêu chảy cấp.
Khi trẻ tiếp xúc với bề mặt có chứa virus và đưa tay lên miệng.
Virus có thể xâm nhập vào hệ thống tiêu hóa, sau đó gây tiêu chảy cấp.
Đáng nói, không thể khử khuẩn rotavirus bằng dung dịch xà phòng thông thường.
Mà cần phải sử dụng dung dịch diệt khuẩn có cồn.
Khi mắc rotavirus, trẻ có thể gặp tình trạng rối loạn nước điện giải nhanh.
Trong trường hợp không thể chữa trị kịp thời.
Trẻ có thể gặp tình trạng nặng hơn, nguy hiểm đến tính mạng.
Gia tăng số lượng trẻ nhập viện do tiêu chảy.
Chăm con trai 10 tuổi tại khoa tiêu hóa, Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai.
Chị PTH, 45 tuổi, ngụ ở xã Xuân Hưng, huyện Xuân Lộc, Đồng Nai cho biết.
Con trai chị đi học về kêu mệt, sau đó nôn ói nhiều.
Đi cầu phân lỏng có màu hơi đen, đau bụng kèm theo sốt cao liên tục.
Gia đình chị đã đưa cháu đến Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh điều trị.
Tại đây bé được chẩn đoán tiêu chảy.
Xét nghiệm máu cho thấy bé bị thiếu máu nên được truyền máu.
Những ngày sau đó, tình trạng đi ngoài, nôn ói có giảm.
Nhưng bé vẫn kêu đau bụng.
Vì quá lo lắng nên gia đình chị đã xin cho cháu chuyển lên Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai điều trị.
Tại đây, bé được bác sĩ thăm khám.
Kết quả ngoài mắc bệnh tiêu chảy, bé còn bị viêm loét dạ dày.
Sau 3 ngày điều trị, tình trạng bé đã ổn hơn, không còn nôn ói.
Số lượng đi cầu cũng giảm còn 2 lần một ngày.
Ghi nhận tại khoa tiêu hóa Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai cho thấy.
Trẻ nhập viện điều trị do bệnh tiêu chảy có đủ các lứa tuổi.
Trong đó chiếm nhiều nhất là trẻ dưới 5 tuổi.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Mạc Quốc Dũng, trưởng khoa tiêu hóa Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai cho biết.
Từ đầu năm đến nay, trẻ mắc bệnh tiêu hóa đến khám tăng lên kể cả ngoại trú và nội trú.
Tại khoa tiêu hóa, số lượng trẻ nhập viện điều trị từ 15 đến 20 ca mỗi ngày.
Nguyên nhân dẫn đến bệnh tiêu hóa ở trẻ gia tăng là do thời tiết nắng nóng.
Thực phẩm bảo quản chưa hợp lý dễ bị ôi, thiêu, làm tăng nguy cơ nhiễm khuẩn.
Một nguyên nhân nữa là do trẻ em sức đề kháng kém.
Khi mắc bệnh, các triệu chứng dễ nặng hơn và có thể kéo dài so với người lớn.
Do vậy, lượng bệnh nhi đi khám và nhập viện điều trị nội trú cũng tăng lên.
Lượng bệnh nhi mắc bệnh tiêu hóa tăng hơn trước Tết rất nhiều.
Đặc biệt năm nay thời tiết thay đổi thất thường, nắng nóng.
Lứa tuổi bị nhiều nhất là trẻ dưới 5 tuổi.
Trong đó nhóm dưới 3 tuổi dễ chuyển nặng và phải nhập viện nhiều hơn, bác sĩ Dũng cho hay.
Triệu chứng của bệnh tiêu chảy là trẻ bị nôn ói, đau bụng, đau từng cơn và tiêu chảy.
Có thể kèm sốt hoặc không sốt, có thể đi cầu phân nhầy có máu.
Tuy nhiên, bác sĩ Dũng cũng lưu ý.
Khi trẻ xuất hiện các triệu chứng như nôn ói liên tục, ăn uống không được, đừ, mệt, hạ đường huyết.
Đi tiểu lỏng nhiều lần trong ngày, phân lỏng toàn nước hoặc có nhầy máu.
Có thể trong vòng 1 giờ đồng hồ đi cầu trên 2 đến 3 lần.
Thì cần đưa trẻ nhập viện điều trị, nếu không diễn tiến bệnh sẽ nặng hơn.
Ngoài ra, trẻ bị tiêu chảy kèm sốt cao liên tục cũng cần cho đi khám ngay.
Vì một số trẻ nhiễm trùng nặng sẽ có nguy cơ chuyển nặng hơn.
Như nhiễm trùng máu hoặc sốc nhiễm trùng, dẫn đến việc điều trị khó khăn hơn.
Biểu hiện bệnh tiêu chảy do rotavirus.
Sau 1 đến 4 ngày lây nhiễm virus, trẻ sẽ có các biểu hiện của bệnh.
Thông thường trẻ sẽ bị nôn trước, sau khoảng 1 đến 2 ngày thì bắt đầu đi ngoài.
Có trẻ thì bị đi ngoài rồi mới nôn, kèm theo trẻ sốt nóng từng cơn.
Nhiệt độ dao động từ 38 đến 39.
Độ C. Trẻ bị tiêu chảy nếu không nôn sẽ khỏe hơn vừa tiêu chảy vừa nôn.
Hơn nữa, hiện tượng nôn trớ đến rất bất ngờ.
Trẻ đang chơi, ăn uống bình thường nhưng chỉ qua nửa ngày đã có thể có hiện tượng này.
Cứ ăn cái gì vào là nôn ra cái đó.
Trẻ thường đi ngoài nhiều lần trong ngày, phân màu xanh hoặc màu trắng lẫn dịch nhầy.
Có khi như màu hoa cà, hoa cải, phân thường nhiều nước.
Ngoài ra, trẻ có thể ho, sốt nên nhiều cha mẹ dễ nhầm với viêm đường hô hấp.
Viêm mũi họng, vừa bị nôn và tiêu chảy nhiều.
Trẻ bị nhiễm virus rota rất dễ bị mất nước nếu không được chăm sóc thích hợp.
Biến chứng nguy hiểm và trầm trọng của bệnh là suy kiệt do mất nước và mất muối.
Dễ dẫn đến trụy mạch và tử vong nếu không được bù nước kịp thời.
Các biểu hiện của mất nước bao gồm khát nước, môi khô, lưỡi khô, da khô, tiểu ít, kích thích, quấy khóc.
Những lưu ý khi trẻ bị tiêu chảy do rotavirus.
Ở thể nhẹ không có biến chứng, bệnh thường tự khỏi sau 3 đến 4 ngày.
Việc điều trị chủ yếu là phòng biến chứng, bù nước và chất điện giải khi trẻ bị mất nước.
Đối với trẻ bị bệnh nhẹ, sau khi đưa trẻ đến khám ở các cơ sở y tế.
Có thể để trẻ ở nhà và chăm sóc theo sự hướng dẫn của thầy thuốc.
Khi trẻ bị tiêu chảy do rotavirus cần chú ý các điểm sau.
Cần bù nước.
Điều quan trọng nhất khi trẻ bị tiêu chảy là bù nước, bù điện giải, tốt nhất là bằng nước Oresol.
Trên thị trường hiện có rất nhiều loại dành cho các trẻ với hương vị rất dễ uống.
Cần lưu ý là pha vào nước theo quy định, không pha loãng hoặc đặc quá.
Vì nếu không sẽ càng gây rối loạn nước và điện giải, tình trạng tiêu chảy càng nặng hơn, trẻ có thể tử vong.
Mẹ có thể pha cả gói, thể tích nước phải đong thật chính xác đến từng ml.
Cha mẹ nên đút từng thìa Oceron một cho trẻ, 2 phút một lần, không nên cho trẻ tu hoặc uống liên tục.
Uống nhiều và liên tục, oxeron không những không hấp thu vào đường ruột.
Mà lượng nước có thể mất nhiều hơn do bị nôn.
Nếu trẻ bị nôn thì dừng lại 10 phút, sau đó cho uống lại với tốc độ chậm hơn.
Cần có chế độ ăn khoa học.
Ngoài việc chú ý bù dịch, cha mẹ cần có chế độ dinh dưỡng phù hợp cho trẻ.
Nhiều bà mẹ quan niệm sai lầm rằng trẻ bị tiêu chảy thì nên kiêng thịt, cá, chất tanh, đường, sữa.
Điều này vô tình làm giảm sức chống đỡ bệnh tật của trẻ.
Tiêu chảy càng kéo dài, nguy cơ bị suy dinh dưỡng rất cao.
Do vậy, cần đảm bảo cung cấp đầy đủ chất dinh dưỡng cho trẻ.
Ăn các thức ăn dễ tiêu hóa như cháo loãng, chuối tiêu, uống sữa và chia thành nhiều bữa nhỏ.
Nếu trẻ dùng sữa mà bị tiêu chảy nhiều thì nên dùng loại không có lactose.
Đặc biệt, không cho trẻ ăn các loại lá và quả chát có nhiều chất tannin như lá nhọn nồi, lá ổi xanh, quả ổi xanh, quả hồng xiêm xanh.
Chất tannin có tác dụng làm săn màng ruột, có tác dụng ngay tức khắc nên trẻ cầm tiêu chảy ngay lập tức.
Tuy nhiên, cách điều trị này có thể gây hại cho trẻ.
Bệnh chỉ đỡ giả tạo, còn các tác nhân gây bệnh như virus, vi khuẩn, nấm thải hồi rất chậm do màng ruột bị săn.
Làm cho bệnh càng thêm kéo dài, thậm chí nặng hơn.
Khi nào thì trẻ cần truyền dịch?
Trẻ bị tiêu chảy, nôn trớ nhưng uống nước Oresol, ăn được, chơi bình thường thì cha mẹ không cần nhất thiết phải truyền dịch.
Nếu trẻ đi ngoài, nôn nhiều, mệt mỏi, không ăn uống, không chơi, nằm ly bì, có hiện tượng mất nước như mắt lõm, da nhăn nheo.
Thì cha mẹ cần đưa con đến bệnh viện để được truyền dịch kịp thời.
Tuyệt đối không dùng kháng sinh, thuốc cầm tiêu chảy.
Khi trẻ bị tiêu chảy do virus, điều trị bằng thuốc kháng sinh là không cần thiết.
Bệnh không khỏi mà trẻ có nguy cơ bị rối loạn vi khuẩn đường tiêu hóa, làm bệnh nặng hơn hoặc gây tình trạng tiêu chảy kéo dài.
Ngoài ra, cha mẹ không cho con uống thuốc cầm tiêu chảy vì chúng không có tác dụng tiêu diệt virus.
Mà còn làm giảm nhu động ruột, làm liệt ruột khiến phân không được thải ra ngoài.
Do đó trẻ vẫn tiếp tục bị tiêu chảy mà phân không được bài xuất ra ngoài.
Ứ đọng lại trong ruột gây chướng bụng, thủng ruột, tắc ruột, thậm chí dẫn đến tử vong.
Để phòng bệnh tiêu chảy cấp do rotavirus, tốt nhất nên đưa trẻ đi tiêm vaccine.
Ngoài ra, trẻ có thể nhiễm rotavirus qua đường tiêu hóa từ thức ăn, thức uống, đồ vật nhiễm bẩn.
Vì thế, giữ vệ sinh tay sạch sẽ là biện pháp cơ bản để phòng bệnh.
Cha mẹ nên tập cho trẻ thói quen rửa tay trước khi cầm thức ăn, trước khi ăn và sau khi đi vệ sinh.
Bên cạnh đó, cha mẹ cần đảm bảo đủ dinh dưỡng trong khẩu phần ăn của con để trẻ có đủ sức chống đỡ bệnh.
Có thể chóng phục hồi, không bị suy sụp vì thiếu dinh dưỡng sau tiêu chảy.
Rotavirus là bệnh dễ lây truyền.
Nếu trẻ mắc bệnh, cha mẹ cần cách ly trẻ để không lây nhiễm cho trẻ khác.
Sau khi trẻ đi vệ sinh, cần vệ sinh bồn cầu bằng dung dịch diệt khuẩn có cồn.
Nếu nhận thấy trẻ mệt mỏi, không ăn uống, da khô, sốt, nôn nhiều.
Cần đưa trẻ tới ngay cơ sở y tế để điều trị.
Cha mẹ có thể phòng rotavirus cho trẻ bằng cách tiêm vaccine.
Khi xuất hiện dịch hoặc có những nguy cơ tiềm ẩn nên vệ sinh nhà cửa bằng Cloramin B.
Bên cạnh đó, thường xuyên vệ sinh tay chân cho trẻ.